Phiên chất vấn của phiên họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục diễn ra sôi nổi với tinh thần trách nhiệm cao, đáp ứng được kỳ vọng của cử tri và nhân dân cả nước.
Đã có 35 đại biểu chất vấn, 3 lượt đại biểu tranh luận và hiện còn 12 đại biểu chưa được chất vấn, 2 đại biểu chưa được tranh luận.
Tại phiên chất vấn đã có 14 bộ trưởng và Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã cùng tham gia trả lời chất vấn về các vấn đề thuộc trách nhiệm quản lý điều hành của mình.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ thay mặt Chính phủ phát biểu làm rõ thêm một số nội dung và trực tiếp trả lời một số câu hỏi của đại biểu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá phiên chất vấn diễn ra sôi nổi, thể hiện tinh thần dân chủ thẳng thắn, trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội, các thành viên chính phủ, trưởng ngành trước mỗi vấn đề bức xúc của người dân.
chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân đánh giá phiên chất vấn diễn ra sôi nổi thể hiện tinh thần dân chủ thẳng thắn trách nhiệm của các đại biểu